Chính vì thế, khi đối mặt với chúng, các cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy luôn xác định hiểm nguy có thể rình rập họ bất cứ lúc nào.
Vụ án Vi Văn May dùng chính vợ con của mình làm con tin để uy hiếp lực lượng vây bắt vào cuối năm 2005 là một vụ án để lại nhiều ấn tượng cho Trung tá Hồ Sĩ Toàn, đội trưởng đội điều tra Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Nghệ An.
Khi đồng chí là người trực tiếp tham gia chuyên án, tiếp cận với đối tượng Vi Văn May, đồng thời thuyết phục y đầu hàng thành công.
Vi Văn May sinh năm 1973, quê quán tại Kỳ Sơn, Nghệ An, là một tên tội phạm ma túy với nhiều tiền án tiền sự, từng được đặc xá ra tù trước thời hạn.

Nhưng ngay sau khi ra tù, tên này lại lập tức thiết lập đường dây buôn bán ma túy với số lượng lớn và những hành động bất thường của hắn.
Bị trinh sát phòng kiểm sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An đưa vào tầm ngắm.
Chuyên án đấu tranh với đối tượng này được thiết lập.
Khoảng 6 giờ sáng ngày 16 tháng 11 năm 2005, lực lượng công an và chính quyền địa phương đã có mặt tại nhà riêng của đối tượng Vi Văn May.
Yêu cầu May mở cửa để làm việc thì Vi Văn May đạp cửa bước ra, trắng trợn tuyên bố với lực lượng vây bắt.
Tao sẽ bỏ mạng tại đây cùng vợ con, dứt khoát không chết ở nơi khác.
Khi cảnh sát ập vào, May kịp rút lựu đạn cầm.
Tây. Hơn 150.
Mươi cán bộ được huy động tới nhà của hắn, đáp lại lời kêu gọi đầu hàng.
May đóng chặt cửa cố thủ, thách thức.
Cuộc giải cứu ngày càng khó khăn khi vợ con May ngày càng đói lả mà y vẫn một mực không chịu đầu hàng cơ quan điều tra.
14 h ngày 16 tháng 11 năm 2005.
May khống chế hai con nhỏ sinh năm 1995 và 1997 đưa ra quốc lộ số 7. Vợ hắn là Vi Thị Khăm đi sau.
Tay trái lăm lăm quả lựu đạn đã rút chốt, quả mìn tự tạo đeo bên hông, hắn định mở đường thoát thân.
Tình thế căng thẳng, cảnh sát nổ 30 phát đạn cảnh cáo.
Vòng vây của lực lượng công an, quân đội siết chặt.
May từ bỏ ý định đào tẩu bằng con tin, y đưa vợ con vào trong nhà cố thủ.
Bố mẹ anh chị em May đến thuyết phục y buông vũ khí đầu hàng nhưng bất thành.
Tình thế rất cấp thiết thì mình đàm thoại với nó một buổi, gần một buổi ngày 17.
Thì đàm thoại hết lãnh đạo đàm thoại xong thì tôi là điều tra viên. Chủ yếu là mục đích là lên là để làm sao dùng loa để mình cũng tác động cho nó thôi. Nhưng mà khi
Thì sau đó là đàm thoại thì tôi xin đàm thoại.
Điện thoại cuối cùng. Cho nên lên công tác thì động viên may làm sao đó là được sai rồi thì thả ra Đà Vạt, thì nó bảo là không ra Đà Vạt và phải chết.
Thì sau đó rất mãi nó nghe nó lọt tai thì là bảo như thế thì có giúp cháu không?
Để chú sẵn sàng giúp làm sao khi nào máy biết nhận ra cái chỗ rồi máy thả thủy nó vào được.
Sau đó là bảo chú thì ma túy đá gì, tên gì, đấy chú là Bùi Sĩ Toàn.
Nhưng mặc dù quần áo thể thao màu đỏ. Người.
Tuy đã đồng ý cho đồng chí Hồ Sĩ Toàn tiếp cận, nhưng ban đầu Vi Văn May cũng chưa hợp tác ngay, y cũng nghe ngóng và thăm dò cơ quan điều tra.
Linh tính của tôi nghĩ là mình có lẽ nó bị nó lừa sao? Nó lừa mình đó vào đó để nó bắt mình làm con tin thì sao?
Lãnh đạo với các anh em, các đồng chí trưởng phòng, lãnh đạo phó phòng của cảnh sát cơ động rồi anh em cơ động viên vì mệt quá rồi.
Mệt quá nữa, nhân tiện là đồng chí Toàn vào được thì cố gắng vào thuyết phục nó.
bọn tôi chẳng hạn
Bọn tôi đi ngoài nó mệt lắm, cả ngày cả đêm mệt.
Thậm chí điều cả chó bảo vệ, chó nghiệp vụ lên bao vây xung quanh nhà nó.
Cho nên mệt lắm.
Tôi ra là không được cái gì thì anh em đồng chí cũng đầu cũng buồn vì cũng khó.
Cho nên là tôi ra và ra được khoảng 4 lần.
Xong đó tôi lại ra xong rồi tôi vào là bây giờ trưa rồi, trưa với 7.
Tức là trưa thứ bảy tháng 11, bây giờ trưa rồi.
Bây giờ con thì hôm qua giờ không ăn.
Mà may cũng thế, vợ con đều gia đình nhà may chứ ăn đói lắm chứ, khổ.
Con nít khổ.
Đừng có làm như thế mà con tội nó.
Để cho chú vào chú ăn cơm và chú cho ăn cơm.
Mà vào ăn cơm thì chú sẽ bê cơm vào cho cả nhà ăn cơm cho vui.
Thì thằng Vi Văn May nó nhất trí là cán bộ vào ăn cơm.
Thì tôi là khi nó nói như thế là rất mừng rồi.
Thì tôi nhờ đồng chí xóm trưởng ở đó, trưởng bản đó.
Là vào về bê một mâm cơm lên.
Tôi bê vào trong bàn xe lông của nó đặt trước cái nhà nó.
Là tôi bê vào đó tôi mời vợ con nó đến ăn cơm.
Thế nó bảo nó nhảy phốc qua cái bàn.
Trước mặt tôi nó chạy vào buồng luôn.
Phạm không bao giờ ăn với cán bộ, không bao giờ ăn cơm cán bộ.
Sau tôi bảo mày không ra ăn cơm thì thả điện thoại, thả lựu đạn ra đi.
Mình ra để ra đầu hàng đấy chứ còn trưa rồi.
Bây giờ các chú không theo, chú không theo may được nữa.
Mà may thì cũng là chú đã thương lắm rồi đấy.
Thế là bảo nói chứ thì thương thì thương thật.
Cháu giờ phải gặp vợ lần cuối.
Tức là cho cháu nằm với vợ để tâm sự vợ lần cuối.
Khoảng vừa vài chục phút, khoảng 20 đến 30 phút gì đó.
Tôi bảo may lừa chú.
cháu nói không được nữa nhờ
Bây giờ chú là dùng biện pháp mạnh đấy.
Thì là mình cũng trấn tĩnh mình nói như thế thôi.
Đối với ảnh trao rằng là chú yên tâm, cháu sẽ ra.
Đòn đánh cân não vào tâm lý từ những cuộc trò chuyện qua điện thoại, qua loa phóng thanh suốt 2 ngày đêm của lực lượng chức năng và đồng chí Hồ Sĩ Toàn đã hạ gục tên tội phạm cứng đầu.
Khoảng 30 phút sau, Mai gọi điện cho bố vợ đưa hai con của hắn ra khỏi nhà.
Tất cả bên ngoài thở phào nhẹ nhõm.
Sau 34 giờ căng thẳng tột độ, các lực lượng điều tra đã giải thoát con tin thành công, không để xảy ra thương vong, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lực lượng truy bắt, nhân dân và ngay cả chính đối tượng.
Vi Văn May ngoan ngoãn hạ vũ khí, chấp nhận ra hàng, lúc đó là 13 giờ 30 phút.
ngày mười bảy tháng mười một năm hai nghìn năm